Đóng góp từ 70 tới 80% GDP. Người ta thấy rằng trình độ phát triển kinh tế của một nước càng cao thì tỷ trọng của dịch vụ, thương mại trong cơ cấu ngành kinh tế nước đó càng lớn.
Không phải yếu tố nào khác mà chính khách hàng là từ khóa cho mọi sự thành bại của mỗi hình thức dịch vụ khi có mặt trên thị trường.
Lắng nghe ý kiến khách hàng, vì vậy là con đường dẫn thành công đến gần hơn.
Theo số liệu điều tra của Lee Resource, 91%
Khách hàng sẽ không bao giờ quay lại nếu được trải nghiệm một dịch vụ tồi.
Khách hàng có trải nghiệm xấu về dịch vụ chia sẻ trải nghiệm trên mạng xã hội.
Nhưng cũng có tới 95% khách hàng phàn nàn về bạn sẽ tiếp tục mua hàng nếu bạn giải quyết phàn nàn đó ngay lập tức.
Có một thực tế là các doanh nghiệp Việt thường bị thụ động trong việc thu thập phản hồi của khách hàng.
Thậm chí là bỏ qua hoàn toàn việc này.
Bởi lẽ các doanh nghiệp thường không hiểu được ý nghĩa phía sau các phản hồi.
Hoặc là dù biết nhưng bó tay vì không có công cụ để triển khai hiệu quả.
Họ chi tiền cho marketing, bán hàng rồi giảm giá.
Nhưng ít khi dừng lại hỏi khách hàng cảm thấy thế nào về dịch vụ và sản phẩm của mình.
Hầu hết các phản hồi về sản phẩm, dịch vụ hay thái độ nhân viên thường đến tai doanh nghiệp quá trễ.
Khi mà các tin xấu về doanh nghiệp đã được khách hàng truyền tay nhau hoặc chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Nhiều năm làm việc trong môi trường nước ngoài đã giúp anh Vũ Xuân Thức nắm bắt được sự thiếu hụt đó.
Trong hoạt động kinh doanh dịch vụ trong nước.
Bù đắp sự thiếu hụt đó để giúp ngành dịch vụ chuyên nghiệp hơn là động lực.
Để anh Vũ Xuân Thức từ bỏ công việc ổn định và khởi nghiệp với những ấp ủ riêng của mình.
Trước kia tôi làm trong lĩnh vực công nghệ cho các tập đoàn lớn của nước ngoài.
Sau đó thì làm tư vấn về giải pháp công nghệ cho lĩnh vực ngân hàng.
Tôi nhìn thấy một cơ hội to lớn nếu mình đem công nghệ để làm cầu nối.
Giữa doanh nghiệp và người tiêu dùng thì sẽ mang lại một lợi ích cực kỳ lớn.
Do vậy tôi quyết định dừng lại các công việc hiện tại và làm bắt đầu khởi nghiệp.
Hear Me, một thiết bị giúp các đơn vị kinh doanh dịch vụ thu nhập ý kiến của khách hàng đã ra đời như thế.
Nhà hàng An Biên, một buổi trưa ngày thứ năm, khách hàng đến dùng bữa trưa nườm nượp.
Là nhà hàng kinh doanh đồ ăn, cung cấp dịch vụ trực tiếp đến khách hàng.
Nên nhà hàng An Biên rất coi trọng ý kiến đóng góp của thực khách.
Khách hàng có thể ngay lập tức phản ánh ý kiến trên máy cầm tay của nhân viên.
Hoặc sử dụng máy tính đặt sẵn ở khu vực thanh toán.
Là một khách hàng cũng như là rất nhiều khách hàng khác.
Tôi nghĩ là khi mà mình đến một quán ăn hay là đến bất kỳ một nơi nào.
Thì khi khách hàng được quan tâm chăm sóc thì họ sẽ có xu hướng quay trở lại nhiều hơn.
Và có khi là họ sẽ giới thiệu cho bạn bè hoặc người thân.
Họ đến quay trở lại nơi đấy nữa.
Tôi nghĩ là việc chăm sóc này rất là quan trọng.
Với sự tiện lợi thông minh của Hear Me.
Nhà hàng An Biên có được công cụ hữu hiệu để tiếp thu phản hồi của khách hàng.
Nhất là giúp tôi kiểm soát tốt hơn về cái ý kiến khách hàng.
Phải có một lượng data khách hàng, một cái danh sách khách hàng tốt.
Hai là cũng bớt được thời gian khách hàng vội.
nhưng mà khách muốn đồng góp thì khá là dễ dàng

Từ những đóng góp ý kiến khách hàng thường xuyên như vậy.
Và tần suất nó cũng nhiều hơn vì là không thích mất thời gian khách hàng.
Thì chúng tôi cũng dễ dàng thu thập được thông tin của khách hàng hơn.
Đóng góp của khách hàng hơn.
Nên là chất lượng phục vụ.
Với cả chất lượng sản phẩm của nhà hàng tôi được nâng lên khá là tốt.
Vì như vậy.
Nên là chúng tôi rất là tin tưởng khi sử dụng cái hệ thống Hermes này.
Thì nó giúp ích cho không nhất nó cũng là cái chỗ là mối quan hệ.
Tạo mối quan hệ giữa khách hàng và nhà hàng khá là khăng khít.
Trong thời đại công nghệ 4.
Việc thu thập ý kiến khách hàng bằng phương thức truyền thống thông qua phiếu điều tra.
Hay hòm thư góp ý dường như là việc làm không còn hiệu quả.
Khắc phục ngay lập tức những yếu điểm này.
Hear Me là một máy tính đơn giản nhưng thông minh.
Được thiết kế hoàn toàn tiện lợi.
Dễ sử dụng và dễ thể hiện ý kiến cá nhân.
Có được sản phẩm thú vị này là cả một chặng đường khó khăn.
Trên con đường khởi nghiệp của Vũ Xuân Thức.
Học tập và làm việc về công nghệ với những doanh nghiệp nước ngoài.
Là một lợi thế giúp Vũ Xuân Thức tích lũy được nhiều kinh nghiệm khi khởi nghiệp.
Nhưng khi tách ra kinh doanh riêng thì mọi khó khăn tìm đến.
Từ việc tìm được cộng sự cùng chí hướng đến tìm những đơn vị sản xuất máy phù hợp.
Có một cái khó khăn nhất là khi sản xuất cái thiết bị của mình.
Mình muốn tìm một cái doanh nghiệp.
Một cái đối tác ở trong nước có thể giúp mình sản xuất cái phần vỏ thiết bị.
Thế nhưng mà mặc dù mình tìm kiếm rất là nhiều doanh nghiệp.
Thì tất cả đều không đáp ứng được.
Cái yêu cầu của mình.
Đối với cái doanh nghiệp mà tầm bé.
Thì người ta không đủ cái điều kiện cơ sở vật chất cũng như là công nghệ.
Để có thể sản xuất đúng cái sản phẩm của mình theo đúng tiêu chuẩn chất lượng.
Đối với cái doanh nghiệp lớn mà có thể là sản xuất được theo đúng cái tiêu chuẩn của mình.
Thì người ta lại đang hợp tác với những cái tập đoàn rất lớn như là Samsung.
Do vậy là mình cũng rất là khó có thể là mời người ta hợp tác với mình.
Trong một cái dự án.
Startup này rất là nhỏ.
Và cái phương án cuối cùng của mình đó là tìm một cái đối tác nước ngoài.
Và cuối cùng mình đã tìm được một cái nhà máy ở Trung Quốc mà rất là phù hợp.
Đã giúp mình thiết kế và sản xuất những cái mô hình thử nghiệm đầu tiên.
Giải quyết được khâu sản xuất thì khâu marketing thị trường thực sự gian nan với anh.
Bởi vấn đề thì doanh nghiệp nào cũng biết đến việc chăm sóc khách hàng.
Nhưng không phải doanh nghiệp nào cũng quan tâm hoặc chưa biết chăm sóc như thế nào.
Cho phù hợp.
Là người sáng lập, anh kiêm luôn cả việc tự làm clip giới thiệu sản phẩm.
Rồi đi gõ cửa từng doanh nghiệp để giải thích và giới thiệu sản phẩm.
Khi mình đã xây dựng được một sản phẩm rồi.
Thì mang sản phẩm để thuyết phục người tiêu dùng thì cũng rất là khó.
Bởi vì là cái lĩnh vực mà chăm sóc khách hàng này.
Đối với các doanh nghiệp Việt Nam thì nó vẫn còn một cái gì đó nó mới mẻ.
Hoặc thực ra có thể là không mới mẻ nhưng vẫn là một cái dịch vụ.
Một yêu cầu hơi cao so với các doanh nghiệp Việt Nam.
Thế thì mình phải thuyết phục các doanh nghiệp rằng đây không phải là vấn đề mà yêu cầu cao.
Mà chính là một cái giải pháp để họ cải thiện cái năng lực cạnh tranh.
Và cải thiện cái việc là tối ưu vận hành cái doanh nghiệp của họ.
Và đem lại cho họ cái lợi nhuận cao hơn.
Chặng đường khởi nghiệp có nhiều lúc mệt mỏi nhưng anh chưa bao giờ nản chí.
Bởi niềm tin vào việc mình làm việc vì lợi ích cộng đồng luôn thôi thúc anh.
Tất nhiên là khi khởi nghiệp một lĩnh vực mới.
Đem lại một cái sản phẩm mới hẳn cho thị trường thì bao giờ cũng rất là nhiều khó khăn.
Nhưng mà tôi luôn có một cái quan niệm rằng khi mình mang một cái giá trị gì đó cho thực sự cho xã hội.
Để xã hội có thể giải quyết một cái vấn đề thì cái con đường đó luôn luôn đúng.
Và tôi niềm tin rằng là khi mình đã đi đúng thì không chỉ mình đi mà sẽ có người khác đồng hành.
Và tôi tin chắc rằng là sẽ thành công.
Mới được tung ra thị trường cách đây 6 tháng, Hear Me còn non trẻ trên thị trường Việt Nam.
Nhưng đã được nhiều doanh nghiệp quan tâm và sử dụng.
Năm khuôn mặt ngộ nghĩnh thể hiện cho năm thái độ khác nhau của khách hàng.
Chưa tốt, phù hợp, tốt, tuyệt vời, yêu thích.
Chỉ bằng một cú click nhẹ vào khuôn mặt có biểu cảm giống như thái độ của khách hàng khi sử dụng dịch vụ.
Là khách hàng đã truyền tải ý kiến của mình.
Máy tính sẽ chuyển đến phần đóng góp ý kiến chi tiết nếu khách hàng muốn bày tỏ rõ hơn yêu cầu.
Khi mà chúng tôi triển khai cái giải pháp PMI cho các cái doanh nghiệp ở tầm trung.
Thì một ngày doanh nghiệp cũng có thể thu hồi được đến 10 cái phản hồi của khách hàng về dịch vụ sản phẩm của họ.
Trong 10 cái phản hồi đó cũng có những cái phản hồi người ta phản ánh về cái việc.
Là người ta không hài lòng với dịch vụ sản phẩm của họ.
Như vậy, đây là một cái tín hiệu rất tốt khởi đầu cho việc là khách hàng ở Việt Nam.
Cũng dần dần đã quen với việc là.
Gửi lại cái phản hồi, bày tỏ chính kiến, quan điểm của mình đối với sản phẩm và dịch vụ mà họ đang sử dụng.
Điều mà anh Vũ Xuân Thức làm được với sản phẩm của mình.
Đó là việc tích hợp nhiều chức năng trong một chiếc máy hiện đại, nhỏ gọn, đơn giản nhưng rất hiệu quả.
Với cấu hình đơn giản, sẵn sàng sử dụng chỉ với khoảng 1 phút lắp đặt mà không cần các công cụ hỗ trợ.
Khả năng linh hoạt, giải pháp chạy trên điện thoại di động, máy tính bảng chỉ cần kết nối Wi-Fi hoặc 3G.
Anh chị có thể đặt máy tại một nơi cố định hoặc di chuyển.
Số lượng máy đánh giá không giới hạn.
Khả năng tùy biến cao, tính năng gửi phản hồi, dễ dàng thay đổi câu hỏi bất cứ lúc nào.
Tính năng trình chiếu có thể sử dụng ảnh, video giới thiệu sản phẩm, chương trình khuyến mãi.
Cập nhật đơn giản, không cần bảo trì, cập nhật tự động.
Hear Me không hoạt động như một máy tính thu thập thông tin mà còn xử lý thông tin đó giúp doanh nghiệp.
Bạn không hài lòng.
Sau cú click của khách hàng, ý kiến này ngay lập tức được chuyển thẳng tới máy tính, điện thoại của người quản lý.
Đó là một trong những tính năng ưu việt mà Hear Me đã giúp kéo gần doanh nghiệp với khách hàng.
Sử dụng dịch vụ của Hear Me thì chúng tôi biết được chất lượng của mình đang ở đâu một cách tốt hơn, hiệu quả hơn.
Và đồng thời với cái dịch vụ của Hear Me thì cũng giúp cho chúng tôi có thể tương tác ngay lập tức.
Với những khách hàng mà họ đang chưa.
Hài lòng về cái dịch vụ của mình, hoặc là có những cái sự cố mà chính bản thân những người quản lý không có mặt lúc đó để giải quyết bấy giờ.
Để giải quyết thì chúng tôi có thể nhận được ngay cái phản hồi hoặc là thậm chí là được khách hàng mô tả rất là rõ những gì đã xảy ra khi mà mình vắng mặt.
Thì điều đấy giúp chúng tôi cải thiện được dịch vụ của mình một cách hiệu quả hơn.
Trong tương lai, tôi muốn xây dựng Hemi như là một cầu nối truyền thông giữa doanh nghiệp và khách hàng.
Cái việc truyền thông và tương tác giữa khách hàng và doanh nghiệp phải thực sự dễ dàng và thực sự phải minh bạch.
Người tiêu dùng có thể đánh giá về doanh nghiệp thông qua hệ thống cầu nối này.
Và doanh nghiệp có thể sử dụng cái giải pháp này để truyền thông hoặc là lấy các cái thông tin đánh giá của khách hàng để cải thiện chính cái năng lực.

Chưa rộng rãi nhưng lại là một sản phẩm nghiêm túc mà rất nhiều đơn vị kinh doanh cũng như các cơ quan nhà nước đã quan tâm.
Bởi ngoài việc đáp ứng nhu cầu khách hàng, chiếc máy nhỏ gọn này còn có thể đo lường được hiệu quả làm việc của những cơ quan nhà nước trực tiếp phục vụ người dân.
Vì vậy, khi nhà nước có cơ chế thay đổi cách làm việc thì nhiều bệnh viện, phòng tiếp dân đã tìm đến HearMe như một công cụ hữu hiệu, một trọng tài khách quan giúp cải thiện môi trường làm việc.

Một sản phẩm nhỏ xinh và thông minh đã ra đời với đúng tâm nguyện của Vũ Xuân Thức, người sáng tạo ra nó, mong muốn đem lại nhiều hơn nữa giá trị lợi ích cho cộng đồng.

Án khi Hearme góp một tiếng nói để nâng tầm dịch vụ khách hàng trong nước, chuyên nghiệp hơn, hiệu quả hơn, đồng thời thay đổi tâm lý ngại bày tỏ ý kiến và ngại đòi hỏi quyền lợi của người tiêu dùng Việt.